Thủ tướng Chính phủ vừa đồng ý cho phép mở cửa lại các cửa khẩu phụ Bình Nghi, Na Hình, Nà Nưa, Pò Nhùng.
Theo đề xuất của Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn và Bộ Công Thương.
Đối với các cửa khẩu phụ Bình Nghi, Na Hình, Nà Nưa, Pò Nhùng, lối mở khác trên tuyến biên giới đất liền Việt Nam Trung Quốc.
Thủ tướng cho phép Ủy ban nhân dân các tỉnh biên giới căn cứ tình hình thực tế của địa phương, cân nhắc cẩn trọng để chủ động mở lại.
Việc mở lại các cửa khẩu phụ lối mở trên địa bàn phải tuân theo nguyên tắc quản lý nhà nước về cửa khẩu biên giới đất liền.
Về thương mại biên giới, đặc biệt bảo đảm quy trình kiểm soát dịch bệnh và chỉ khôi phục lại các cửa khẩu phụ, lối mở có lưu lượng hàng hóa lớn.
Đặc biệt là hàng nông sản, thủy hải sản xuất khẩu của Việt Nam và hàng nguyên liệu nhập khẩu phục vụ sản xuất trong nước.
Ủy ban nhân dân các tỉnh biên giới phía Bắc phải chịu hoàn toàn trách nhiệm trước Thủ tướng Chính phủ về việc thực hiện.
Bảo đảm các yêu cầu công tác phòng chống dịch bệnh, kịp thời báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ những vấn đề phát sinh vượt thẩm quyền.